Vàng EC. Trở lại trường quay của chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay. Vâng, thưa ông, với 6 tháng mà Ủy ban châu Âu EC đã đưa ra đối với ngành thủy sản của Việt Nam.
Vậy thì ngoài với những cái giải pháp mà chương trình đã được nêu trong phóng sự vừa rồi.
Thì hiệp hội đã còn có những cái giải pháp như thế nào để mà có thể giúp cho ngư dân sớm thoát được cái thẻ vàng do Ủy ban châu Âu EC đưa ra?
Thực ra thì Ủy ban châu Âu đưa ra một thời gian 6 tháng là mang tính cảnh báo chứ cũng chưa phải là cái trừng phạt.
Nhưng cái cảnh báo này thì họ theo quy định của châu Âu họ sẽ có những cái hành động cụ thể.
Nó là một cái bước đệm để có thể là nếu như chúng ta không có những cái nỗ lực để khắc phục thì nó ảnh hưởng trực tiếp đến vấn đề là xuất khẩu thủy sản, hải sản của chúng ta.
Cái cảnh báo này của châu Âu thì cũng nhằm vào cái khai thác trên biển là chính, các cái mặt hàng có cái nguồn gốc từ biển.
Tuy nhiên rằng trong quá trình đấy thì chúng ta đối với ngành hải sản của Việt Nam thì vẫn còn những cái điểm mà châu Âu thấy rằng chưa đáp ứng được, những nỗ lực ấy chưa đáp ứng được.
Bởi vậy chúng tôi chủ động ở đây trong vấn đề.
Trước hết là chúng tôi có những cái hành động cụ thể.
Hành động trước hết ở đấy là chúng tôi tập hợp các doanh nghiệp mà đang xuất khẩu vào châu Âu để chúng tôi có được một cái nhận thức chung về cam kết.
Cái cam kết thứ nhất là chúng tôi cam kết là sẽ chung tay với Bộ Nông nghiệp, và thứ hai là chúng tôi cam kết một số cái hành động, một số cái giải pháp.
Tại cái hội nghị từ tháng 9, tức là ngay khi trước khi mà có thể biết được rằng là châu Âu sẽ cảnh báo thẻ vàng hay không, thì chúng tôi đã xác định một cái công việc mang tính lâu dài.
Đó là cam kết là sẽ không thu mua, không chế biến, không xuất khẩu các cái mặt hàng mà có nguồn gốc từ khai thác IUU, tức là khai thác bất hợp pháp.
Cái thứ hai nữa là chúng tôi cũng cam kết chung tay với lại Bộ Nông nghiệp, với Tổng cục Thủy sản.
Trong vấn đề hiện nay là Bộ Nông nghiệp đang có một cái đã và đang có một cái lộ trình trong vấn đề về cải cách và sửa đổi các cái văn bản pháp quy mà liên quan đến quản lý nhà nước đối với.
Từ luật thủy sản 2017 mà thay thế cho 2003 chẳng hạn, cho đến các cái văn bản ở dưới luật thì chúng tôi luôn là đồng hành để tham gia góp ý.
Và một cái nữa đó là các hoạt động về tuyên truyền và truyền thông.
Với những cái giải pháp như ông vừa chia sẻ về cả chính sách cũng như là những cái giải pháp liên quan thì cái tính khả thi hiện nay nó đang như thế nào?
Bản thân đối với lại trong ngành thủy sản mà cái việc mà vừa rồi đã có những cái thay đổi trong luật thủy sản 2017 thì cũng.
Thấy rõ được cái chủ động của phía Việt Nam trong vấn đề về tái cơ cấu, trong vấn đề về chủ động hội nhập, trong vấn đề về kiểm soát cái IUU này.
Thì cái tính khả thi tôi nghĩ rằng là cứ theo nhịp độ như thế này cho đến cuối của cái kỳ 6 tháng, tức là cuối tháng 4 tới đây.
Thì tôi nghĩ rằng là hoàn toàn là sẽ đáp ứng được những cái cơ bản nhất mà phía châu Âu khuyến nghị.
Bởi vì khi mà đưa ra cái cảnh báo thẻ vàng thì châu Âu cũng đồng thời có một cái khuyến nghị.
Với 9 cái nội dung thì chúng tôi thấy rằng là Bộ Nông nghiệp Phát triển Nông thôn cũng như là Thủ tướng Chính phủ đã có chỉ thị.
Hoặc những cái chương trình hành động để bám sát với những cái hoạt động đấy.
Và chúng tôi thì luôn luôn là đồng hành để với một mong muốn là gì?
Là cái xuất khẩu của chúng ta sang châu Âu là một.
Nhưng cái quan trọng hơn là cái nỗ lực, cái cam kết của chúng ta được thế giới ghi nhận và chúng ta có thể hội nhập được nó bền vững hơn.
Vậy thì trong gần 6 tháng mà bên Ủy ban EC đã đưa ra những cái sự cảnh báo như thế này.
Thì đối với phía Việt Nam chúng ta thiệt hại những gì?
Hiện nay thiệt hại thì cũng chưa có đơn vị hay là cơ quan nào có thể đánh giá được ngay một cách định lượng.
Nhưng mà về định tính thì đây khi mà một cái quy định đã được siết vào thì có những cái mà tạm gọi là thiệt hại có thể chưa đo đếm được ngay.
Ví dụ như thiệt hại về thời gian là chúng ta rất khó để đo đếm.
Nó tạo ra một cái chi phí giá thành lớn và nó tạo ra một cái nguy cơ về rủi ro trong cái chuỗi về cung cấp sản phẩm.
Thì đó là.
Những cái mà một ngành hàng hay là một doanh nghiệp nào đấy đều nhận thức được.
Và họ thực sự là không mong muốn như thế, bởi vì nó luôn tiệm cận với cái rủi ro.
Rủi ro ở đây là rủi ro mất khách hàng hoặc là rủi ro thậm chí là cái chi phí quá lớn.
Ví dụ là đối với trường hợp thẻ vàng, châu Âu họ sẽ kiểm soát cái hàng hải sản từ Việt Nam sang với một cái tần suất là chặt hơn.
Họ kiểm soát thường xuyên hơn và lâu hơn.
Cái thời gian phải xếp ở cảng nó nhiều hơn thì chúng ta phải trả cái chi phí lưu công ở bãi, lưu công kho.
Và trong những trường hợp mà hồ sơ mà có vấn đề nghi ngờ không đảm bảo.
Họ sẽ tiếp tục giữ dài hơn để họ đề nghị phải có cái kiểm tra lại cái hồ sơ đấy.
Và trường hợp xấu nhất là nếu như lô hàng bị trả lại, tức là ship back trả lại.
Thì cái chi phí mà vận chuyển hàng hóa từ Việt Nam sang châu Âu rồi lại trả lại.
Cái chi phí vận chuyển biển đấy nó cũng khá là lớn.
Thì toàn bộ những cái bằng tiền thì là cái mà nó luôn luôn ở một cái mức là chúng ta có thể đo đạc được.
Nhưng mà riêng về vấn đề.
Về cái tổn hao về thời gian là những cái mà doanh nghiệp cho rằng đó là cái tổn hao lớn nhất.
Với những cái tổn hao như ông vừa chia sẻ thì chúng ta đã rút ra được những kinh nghiệm như thế nào?
Cái tổn hao như thế thì rõ ràng không ai muốn nó có một cái nó bị xa hơn.
Ví dụ như không ai muốn thẻ đỏ.
Vì thẻ đỏ đồng nghĩa việc là bị cấm, cấm nhập khẩu, cấm xuất khẩu.
Thì chúng ta về mặt kim ngạch xuất khẩu sẽ bị mất một cái giá trị rất là lớn.
Nhưng mà cái quan trọng là cái nỗ lực về đàm phán FTA với châu Âu của chúng ta cũng đã coi như là chúng ta không tận dụng được.
Và cái mà cái thị trường châu Âu hiện nay, thị trường lớn chúng ta bị mất là cái tổn hao rất là lớn.
Bởi vậy với cái việc nhận thức được như thế thì hoàn toàn về mặt kinh nghiệm ở đây.
Khi mà nhìn sang một số quốc gia đã bị thẻ vàng.
Thì chúng tôi từ phía cộng đồng doanh nghiệp hay là cũng như các cơ quan nhà nước có liên quan.
Thì không ai muốn điều đó xảy ra cả.
Cho nên tất cả điều này đều là tập trung.
Tập trung cao độ trong vấn đề.
Về từ công tác đối ngoại, từ công tác mà chúng ta tự để cải thiện các cái hệ thống chính sách pháp lý.
Rồi vấn đề thực thi ở trên thực tế.
Thì tôi hy vọng rằng đấy chính là cái kinh nghiệm cho chính cái ngành của mình.
Và sau đó là có thể một số cái ngành hội nhập khác.
Và bên cạnh đó thì chúng ta cũng cần phải duy trì cái việc là truy xuất cái nguồn gốc xuất xứ của thủy sản Việt Nam.
Để mà có thể chúng ta tránh được cái sự bị phạt thẻ vàng của EC hay là thẻ đỏ của EC trong thời gian tới đúng không ạ?
truy xuất nguồn gốc
Là một cái nội dung mà hiện nay trong cái gọi là cái thương mại hàng hóa toàn cầu.
Tóm lại là có liên quan đến xuất nhập khẩu thì trong hàng hóa nói chung và đặc biệt là thực phẩm và thủy sản.
Liên quan đến sức khỏe người tiêu dùng thì truy xuất nguồn gốc bao giờ cũng là một trong bốn cái yêu cầu.
Tối quan trọng trong vấn đề về trong cái chuỗi cung cấp.
Bởi vậy thì đối với ngành hải sản hiện nay thì cái công tác mà xác nhận nguyên liệu ở tại cảng.
Và chứng nhận cái hồ sơ mà thành phẩm xuất sang châu Âu.
Tại các chi cục thủy sản ở các địa phương nó chính là những cái mắt xích quan trọng.
Mà những thông tin được cấu thành ở trong những giấy xác nhận và chứng nhận đấy.
Nó chính là một cái hệ thống mà những thông tin rất là cần thiết cho hệ thống về truy xuất.
Yêu cầu của chống khai thác IUU nó có một cái mạch không thay đổi.
Đó là vấn đề về truy xuất nó nằm ở đây.
Mục tiêu đối với năm 2018 mà ngành thủy sản đặt ra đó là có thể xuất khẩu đạt từ 8.
5 cho đến 9 tỷ đô la Mỹ.
Đây cũng chính là một trong cái nỗ lực mà để có thể cán được cái mục tiêu đó là 10 tỷ đô la Mỹ xuất khẩu vào năm 2025.
Và nhằm đưa ngành thủy sản của Việt Nam trở thành là một trong những cái ngành hàng chiến lược cạnh tranh trên toàn cầu.
Vậy thì theo ông thì để mà có thể chúng ta cán được cái mục tiêu này thì ngành thủy sản cần phải làm như thế nào?
Và đối với hiệp hội thì hiệp hội sẽ có những cái giải pháp như thế nào để có thể cán được mục tiêu này?
Thực ra cái mục tiêu nó là những cái con số để mà từ cộng đồng doanh nghiệp, cộng đồng người sản xuất.
Những người làm kinh doanh hay đặc biệt là các cơ quan nhà nước có liên quan trong cái chuyện này.
Sẽ cùng nhắm đến mục tiêu đấy để mà có những cái cải cách để mà đạt được, để nâng cao, cuối cùng là nâng cao năng lực cạnh tranh.
Thì về con số thì tôi cũng thấy rằng là đối với chúng tôi từ phía cộng đồng doanh nghiệp.
Dựa trên những cái đánh giá rủi ro thì chúng tôi cũng đang kỳ vọng rằng là cũng sẽ có con số khoảng 8,5 đến 9 tỷ.
Trong năm nay với cái nỗ lực của cộng đồng.
Tuy nhiên rằng là bên cạnh đấy thì còn nhiều những cân đối vĩ mô khác.
Và về phía lãnh đạo Bộ Nông nghiệp và Chính phủ thì cũng đang kỳ vọng một con số lớn hơn.
Đó là con số 10 tỷ đô của chính năm nay chứ không phải là chờ đến 2020 nữa.
Tuy nhiên rằng là chúng tôi cũng hoàn toàn là ủng hộ rằng là đó là những cái mà đặt ra một cái mốc.
Để toàn bộ cái chuỗi sản xuất, trong đó đặc biệt là phía cơ quan nhà nước.
Với những hỗ trợ của mình sẽ giúp cho cái việc là cán mốc những con số.
Những con số đấy nó thể hiện một cái quyết tâm và nó thể hiện cái kết quả mà lao động của cả chuỗi.
Thì chúng tôi đại diện cho cộng đồng các doanh nghiệp chế biến xuất khẩu.
Thì hoàn toàn là chúng tôi cũng mong muốn được những con số như thế.
Và tất nhiên sẽ phải chung tay từ những cái chuyện như IUU này.
Hay là đến những vấn đề khác liên quan đến cái ngành nuôi trồng, ngành chế biến xuất khẩu.
Cụ thể hơn thì ngoài những cái hai cái nội dung như ông vừa chia sẻ.
Đó là cái việc là.
Làm thế nào đó để có thể thoát thẻ vàng hay là cái việc chung tay đó.
Thì để mà có thể cán được cái mục tiêu thì theo ông là chúng ta cần phải làm như thế nào?
Có nhiều việc phải làm, nhưng mà nếu mà để nói là những cái việc mang tính ưu tiên nhất.
Xuất phát từ phía đại diện cho cộng đồng doanh nghiệp.
Mà chúng tôi thường trao đổi, làm việc hàng ngày với các doanh nghiệp.
Thì chúng tôi thấy rằng với mỗi một cái nhóm ngành hàng.
Thì cũng sẽ có một cái việc mà thực sự nó sẽ tạo ra cái thúc đẩy.
Đối với hải sản thì thực sự chúng tôi đang.
Quan tâm nhất.
Đến vấn đề làm sao để khắc phục được cái IOU, thẻ vàng hiện nay.
Tức là chúng tôi mong muốn một hệ thống quản lý nghề cá.
Theo cái khung pháp lý mà luật thủy sản 2017 đưa ra.
Mà được thực thi một cách đầy đủ nhất.
Một cái một nữa liên quan đến ngành hải sản đó là vấn đề về nguyên liệu.
Thực sự thì hiện nay với một cái uy tín về chất lượng hàng hóa.
Thì Việt Nam là cái điểm đến.
Cho nên rằng các doanh nghiệp mà hiện nay đang làm hàng.
Mà có nguồn gốc từ biển ấy, thì thực sự là thiếu nguyên liệu.
Chúng tôi rất cần đó là nhà nước có những cái quan tâm đến những chương trình.
Để tạo thêm những cái nguồn nguyên liệu mà khai thác từ biển.
Hoặc là có thể thu mua được, gom được những cái nguồn tài nguyên khai thác từ biển này.
Của các quốc gia xung quanh.
Mà họ thì lại có cái thế mạnh về khai thác.
Nhưng không có thế mạnh về chế biến.
Thế thì tôi nghĩ rằng là có như vậy chúng ta sẽ tạo ra được một nguồn nguyên liệu dồi dào.
Để đảm bảo là chúng ta có một nguồn cung lớn.
Thế còn đối với ngành tôm thì tôi nghĩ rằng là.
Cái vấn đề hiện nay mà các doanh nghiệp quan tâm.
Đó chính là làm sao để chúng ta kiểm soát hiệu quả.
Cái chuyện về dư lượng kháng sinh.
Bởi vì trong nuôi trồng thì thực sự là vấn đề kháng sinh.
Là một vấn đề là khó kiểm soát.
Thì chúng tôi thực sự là quan tâm đến là làm sao để tôm mà không kháng sinh.
Thế thì với mỗi nhóm ngành hàng như thế.
Chúng tôi luôn luôn là đặt ra những cái nội dung ưu tiên.
Để bắt đầu từ 2018 chúng ta có thể dễ bề.
Chúng ta đạt được những con số về mặt là kim ngạch xuất khẩu.
Đấy là xuất phát từ những cái ý mà chúng tôi tổng hợp.
Và làm việc thường xuyên với lại cộng đồng các doanh nghiệp.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông đã tham gia chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.
Tới đây chương trình Câu chuyện hội nhập ngày hôm nay của chúng tôi xin phép được tạm dừng.